Bộ Tư lệnh thành phố lo hậu sự và bàn giao tro cốt cho người thân. Từ khi dịch Covid-19 bùng phát, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã lập các đội công tác đặc biệt có nhiệm vụ tiếp nhận, xử lý thi hài, khâm liệm, hỏa táng, chăm lo hậu sự, vận chuyển và bàn giao tro cốt người tử vong do Covid-19 cho thân nhân, gia đình các nạn nhân một cách chặt chẽ, chu đáo, an toàn.
Những trường hợp tro cốt chưa có người nhận thì Bộ Tư lệnh Thành đã lập bàn thờ tập trung, thắp hương đèn đầy đủ theo phong tục truyền thống của Việt Nam.
Đến nay, 17.202 phần tro cốt người không may qua đời bởi dịch Covid-19 đã được lực lượng quân đội trao trả cho các thân nhân gia đình.
Ngoài hơn 17.000 trường hợp được ghi nhận, còn có nhiều trường hợp mất trong cộng đồng cũng được Bộ Tư lệnh phối hợp với các cơ quan đoàn thể hỗ trợ hỏa táng.
Theo kế hoạch, trong tuần tới, Bộ Tư lệnh thành phố sẽ tổ chức đoàn ra các tỉnh miền Trung, miền Bắc để bàn giao tro cốt cho tổ công tác của các quân khu phụ trách.
Sau đó trao đến tận nhà người thân, gia đình những người không may mất vì Covid-19.
Thưa quý vị, sau dịch và đặc biệt là vào thời điểm cuối năm, nguồn nhân lực còn trụ lại làm việc ở các tỉnh thành phía Nam là rất ít.
Và phải đối diện với nhiều khó khăn do thiếu hụt nguồn lao động.
Trước thực trạng này, thì tỉnh Bình Dương hiện đang tiếp tục kêu gọi người dân ở các tỉnh thành quay trở lại.
Địa phương làm việc, đồng thời tổ chức hai điểm tiêm chủng miễn phí sẵn sàng phục vụ cho người lao động.
Tại điểm tiêm ở Bệnh viện Quốc tế Becamex Bình Dương, công suất phục vụ có thể đạt tối đa 5.000 lao động.
Những ngày gần đây, mỗi ngày có khoảng từ 500 đến 1.000 lao động đến tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Các doanh nghiệp tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh sẽ bố trí xe đưa đón lao động đến theo lịch hẹn.
Hoặc có thể đăng ký tiêm tại doanh nghiệp. Ở đây là do công ty mình hỗ trợ đăng ký cho mình đi tiêm đúng theo lịch.
Để đẩy nhanh độ phủ vaccine trong cộng đồng nhằm ổn định sản xuất kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã bố trí hai điểm tiêm vaccine cố định cho người lao động các tỉnh trở lại.
là bệnh viện bkms và bệnh viện đa khoa mỹ phước
Và Bệnh viện Đa khoa Mỹ Phước.
Một nhóm là chúng tôi tập trung ưu tiên tiêm theo đoàn.
Công ty gửi cái danh sách những nhân viên của công ty chưa tiêm mũi 1 hoặc là chưa tiêm mũi 2.
Và chúng tôi lên kế hoạch và tiêm cho họ.
Chúng tôi mới nhận vaccine ngày hôm qua thì chúng tôi đã làm được hai đoàn.
Đối với người dân thì chúng tôi xen vô cho họ đăng ký.
Hiện nay cái kênh duy nhất của chúng tôi là đăng ký qua điện thoại để chúng tôi xếp lịch.
Tức là khi chúng tôi trống lịch được hôm nào hoặc bất cứ giờ nào.
Thì chúng tôi sẽ mời người dân đã đăng ký qua điện thoại đến.
Để đảm bảo chuỗi cung ứng hàng hóa dịp cuối năm, các doanh nghiệp ở Bình Dương.
Đang tăng tốc sản xuất và cần tuyển dụng thêm khoảng 50 lao động.
Hiện tại lực lượng y tế tỉnh Bình Dương đã sẵn sàng tổ chức các trạm y tế lưu động.
Trong khu công nghiệp để hỗ trợ cho các doanh nghiệp có nhu cầu thăm khám sức khỏe.
Và tiêm vaccine cho người lao động.
Tại phiên tòa xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân.
Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài cùng với các đồng phạm về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra vào sáng.
Và chiều ngày hôm nay, ngày 16 tháng 11.
Nữ bị cáo Phan Bạch Diệp là người bị cáo buộc gây thiệt hại cho nhà nước.
Tỷ đồng trong việc hoán đổi nhà đất số 57 Cao Thắng để lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Đã cho rằng mình không lừa đảo, không ký hợp đồng thế chấp nhà số 57 Cao Thắng.
Cho ngân hàng Aribank chi nhánh tp hcm để vay gần 22.000 lượng vàng.
Theo đó, tại phần xét hỏi, bị cáo Dương Thị Bạch Diệp khai vào năm 2000.
Trung tâm ca nhạc nhẹ trụ sở tại 185 Hai Bà Trưng, quận 3, tp Hcm xuống cấp.
Nên đơn vị này liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương do bà Diệp làm đại diện theo pháp luật.
Để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bà Diệp đã đề nghị hoán đổi để xây dựng trụ sở mới cho trung tâm ca nhạc nhẹ.
Tại khu đất số 57 Cao Thắng, quận 3.
Đổi lại, mặt bằng số 185 Hai Bà Trưng sẽ nhượng lại cho công ty Diệp Bạch Dương.
Nội dung cáo trạng thể hiện trong khi chờ hoán đổi, bà Diệp đã làm thủ tục.
Thế chấp khu nhà đất 57 Cao Thắng cho ngân hàng Aribank chi nhánh tp hcm.
Để vay gần 22 lượng vàng.
Tuy nhiên tại tòa, bà Diệp cho rằng bản thân không lừa đảo.
Cũng chưa bao giờ thế chấp nhà đất 57 Cao Thắng.
Đây là hợp đồng bị đánh tráo và lừa dối do Aribank và kế toán trưởng thông đồng để hại bà.
Ngoài ra, bà Diệp cho rằng tất cả cáo trạng viện kiểm sát truy tố đều sai nội dung.
Liên quan đến việc thế chấp nhà 57 Cao Thắng.
Những chứng từ trong vụ án này đều là giả mạo.
Người ta có hơn 5.000 bút lục để bắt mình, nhưng bản thân chỉ có 18 trang tài liệu trên tay.
Đồng thời bà Diệp liên tục khẳng định nhà 57 Cao Thắng không thế chấp cho ai.
Là người trả lời thẩm vấn sau bà Diệp, ông Nguyễn Thành Tài khai.
Việc xem xét hoán đổi nhà không thuộc thẩm quyền của mình.
Tuy nhiên, khi nghe bà Dương Thị Bạch Diệp và ông Vi Nhật Tảo trình bày phương án hoán đổi.
Mang lại lợi ích cho thành phố nên đã ủng hộ và báo cáo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp hcm để xin ý kiến chỉ đạo.
Ngày 16 tháng 11, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ lấy lời khai những người liên quan.
Để làm rõ vụ cháy tiệm rửa xe trên đường Nguyễn Sĩ Sách khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó, khuya ngày 15 tháng 11, người dân nghe tiếng cự cãi tại khu vực trước nhà 99 Nguyễn Sĩ Sách.
Phường 15 quận Tân Bình.
Ít phút sau, căn nhà này phát cháy nên gọi báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát sau đó có mặt dập tắt ngọn lửa, song nhiều tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Căn nhà trên vừa khai trương mở tiệm rửa xe vào sáng cùng ngày, đến tối thì xảy ra cháy.
Công an đang vào cuộc điều tra và xác định người thân của căn nhà đã mua xăng về phóng hỏa gây ra vụ việc.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 16 tháng 11, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra.
Làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho hai thanh niên tử vong trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, người dân sống bên đường Lê Thị Trung, phường An Phú.
thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương nghe tiếng động lớn ngoài đường.
Khi ra kiểm tra thì phát hiện hai thanh niên đã tử vong.
Gần đó là chiếc xe máy biển số 82B1 94819 bị văng vào trước cửa nhà dân hư hỏng nặng.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Danh tính hai nạn nhân tử vong được xác định là La Văn Thế, 25 tuổi, ngụ Đắk Lắk.
Và Hồ Anh Tuấn, 19 tuổi, ngụ Con Tum.
Theo quan sát, nơi xảy ra vụ việc là một đoạn cua gắt.
Có thể hai thanh niên khi chở nhau ngang qua đây với tốc độ cao.
Không kiểm soát được tay lái dẫn đến tai nạn thương tâm.
Công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Duy Cường.
Sinh năm 1983, ngụ tại ấp Mỹ Thạnh A, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 11, Cường điều khiển xe máy.
Mang theo hai dao tự chế đến một cây xăng trên đường ấp Bắc, phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Để tìm Quỳnh Thái Sang, ngụ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sang làm việc chung với Cường tại một công ty trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Khi gặp Sang, Cường đã chém Sang đứt lìa bàn tay trái, bị thương tay phải.
Sang được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm tiếp tục điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do hai bên có mâu thuẫn vào ngày 12 tháng 11.
Và Sang đã đánh và chửi Cường.
Cường giữ ấm ức trong lòng đến tối ngày 13 tháng 11 thì dùng dao gây thương tích cho Sang.
Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ Phạm Duy Cường, đồng thời thu giữ hai dao tự chế.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Có.
Sinh năm 1999, ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
và mai chí cường sinh năm hai nghìn chín
2005, ngụ tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Vì có hành vi tàn trữ trái phép hung khí nguy hiểm.
Vào lúc 17 h ngày 15 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 50 đoạn thuộc địa bàn ấp Bình Long.
Xã Song Bình, huyện Chợ Gạo thì phát hiện hai đối tượng đi trên xe mô tô.
Biển kiểm soát 63K5 3350 không đội mũ bảo hiểm có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành chặn dừng.
Hai đối tượng không chấp hành tăng ga bỏ chạy và vứt lại một túi sách màu đen.
Tổ công tác truy đuổi bắt được hai đối tượng, đồng thời kiểm tra bên trong túi sách.
Có 8 thanh kim loại đã được mài nhọn, cán quấn băng keo, mỗi thanh dài khoảng 15 cm.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai tên Trần Thanh Có sinh năm một nghìn chín trăm.
ngụ xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và Mai Chí Cường sinh năm 2005.
Ngụ huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, hiện đang thuê trọ tại phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng khai chúng được một đối tượng ở cảng cá Mỹ Tho thuê giải quyết mâu thuẫn.
Với một nhóm khác với giá 1 triệu đồng.
Đối tượng giao cho Có và Cường 8 thanh kim loại, tuy nhiên chúng đã bị phát hiện trên đường đi.
Chưa kịp gây án.
Tổ công tác bàn giao đối tượng cùng tan vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh điều tra xử lý theo quy định.
Vừa rồi là những ghi nhận trong bản tin nhịp sống 24 trên.
Còn bây giờ, Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 h.